Vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Đà Nẵng cập nhật thông tin mới nhất về các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì từ 13 h 30 chiều ngày hôm qua cho đến 8 h sáng ngày hôm nay.
Tại Đà Nẵng ghi nhận thêm hai trường hợp người Việt Nam nghi ngờ mắc covid mười chín.
Và hiện nay hai người Việt Nam mới nhập viện do nghi mắc COVID-19 đang được theo dõi chặt chẽ.
Tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Sức khỏe tạm ổn.
Ngoài ra còn 7 trường hợp đang được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng tiếp tục giám sát tại cộng đồng.
Và tất cả đều có sức khỏe bình thường.
Trong ngày 22 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng đã giám sát 49 chuyến bay với 3.708 người nhập cảnh.
Trong đó có 335 người phải khai báo y tế.
Đồng thời ngành y tế thành phố đã tiếp nhận kết quả của 116 mẫu xét nghiệm.
Tất cả đều âm tính với covid mười chín.
Chưa có trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Trong khi đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ký công văn gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020.
Và đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố xem xét việc cho học sinh, sinh viên và học viên đi học trở lại.
Sau thời gian tạm nghỉ học để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên như sau.
Kết thúc năm học trước ngày 30 tháng 6.
Năm 2020, thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Trước ngày 15 tháng 7 năm 2020, hoàn thành kỳ tuyển sinh vào lớp 10 trước ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia diễn ra từ ngày 23 tháng 7 cho đến 26 tháng 7 năm 2020.
Trong thời gian tạm nghỉ học, các nhà trường đã thực hiện việc vệ sinh tẩy trùng trường lớp.
Học sinh đã được hướng dẫn thực hiện quy trình phòng chống dịch bệnh.
Giáo viên đã được tập huấn về các quy trình phòng chống dịch bệnh.
Để hướng dẫn học sinh thực hiện khi trở lại trường học.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại Hàn Quốc.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn cho biết.
Đến thời điểm này, Bộ Giao thông Vận tải chưa quyết định việc dừng các đường bay từ Việt Nam đi Hàn Quốc.
Nhưng hiện tại cũng đã bị giảm chung khoảng 65%.
Hành khách Hàn Quốc đã đăng ký hoặc mua vé máy bay sang Việt Nam đã bị hủy.
Hiện giờ các chuyến bay từ Việt Nam chỉ chở khách trả về Hàn Quốc.
Vì không có khách đi cho nên các hãng hàng không cũng đã dừng bay từ Việt Nam đi thành phố Daegu.
đang là tâm dịch COVID-19 tại Hàn Quốc.
Chỉ còn hãng Vietjet Air đang hoàn thành nốt các hợp đồng chở khách về thành phố Daegu.
Thưa quý vị và các bạn, với mục tiêu là đẩy mạnh năng lực thông quan hàng hóa.
Tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện rất nhiều giải pháp quyết liệt trên cơ sở tăng cường năng lực thông quan.
Thế nhưng vẫn bảo đảm loại trừ hoàn toàn các rủi ro có thể lây nhiễm dịch bệnh.
Trên 2.500 xe hàng, trong đó có hơn 1.100 xe nhập khẩu.
Số còn lại là hàng xuất khẩu với 98% là nông sản, hoa quả tươi.
Với dự ước khoảng trên 35.000 tấn đã được thông quan qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị kể từ ngày 5 tháng 2 năm 2020.
Và thời điểm hiện nay, sau khi cửa khẩu phụ Tân Thanh tại Lạng Sơn tiếp tục được thông quan trở lại.
Với gần 30 xe nông sản xuất khẩu của Việt Nam, với chủ yếu là thanh long.
Có đủ điều kiện thông quan sang Trung Quốc.
Đã đánh dấu một bước chuyển mới trong nỗ lực tìm giải pháp thông quan hàng hóa của tỉnh Lạng Sơn.
Giữa thời điểm dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Chúng tôi nằm ở Việt Nam chờ rất rất lâu, bây giờ nghe bên cửa khẩu Tân Thanh thông quan thì chúng tôi rất mừng.
Trước mắt là chúng tôi giải quyết được hàng hóa, nằm lâu hàng nó sẽ hư hỏng.
Thứ hai nữa là giảm chi phí. Quá trình thông quan.
Tương đối thuận lợi, cùng với quy trình kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt của các cơ quan hữu quan hai bên cửa khẩu.
Chỉ cần lái xe bảo đảm đầy đủ các quy định về phòng chống dịch như không bị sốt.
Mặc quần áo bảo hộ theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Và đặc biệt, hàng hóa xuất khẩu phải bảo đảm thực hiện theo hợp đồng mua bán ngoại thương.
Chi cục Hải quan Tân Thanh cùng các lực lượng chức năng ở cửa khẩu thì thực hiện thông quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Thế thì Chi cục Hải quan Tân Thanh cũng có khuyến cáo đến các doanh nghiệp có hàng hóa xuất nhập khẩu qua chi cục.
Là hiện nay thì phía Trung Quốc cũng chưa thực hiện đối với cái loại hình cư dân biên giới.
Thế do vậy là khuyến cáo bà con là hàng hóa phải có hợp đồng mua bán ngoại thương.
Thì hãy đưa lên cửa khẩu tránh cái thiệt hại cho bà con.
Cửa khẩu Tân Thanh thông quan trở lại vào thời điểm hiện nay không chỉ giảm áp lực cho cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Mà còn tăng năng lực xuất khẩu nông sản của cả nước sang thị trường Trung Quốc.
Để có được những kết quả trên, tỉnh Lạng Sơn đã vận dụng nhiều giải pháp sáng tạo.
Vừa tăng cường hội đàm, trao đổi với các cơ quan hữu quan bên phía nước bạn.
Vừa đôn đốc chỉ đạo thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch tại biên giới.
Với phương châm tăng cường năng lực thông quan nhưng vẫn bảo đảm loại trừ hoàn toàn các rủi ro có thể lây nhiễm dịch bệnh.
Cái phòng chống dịch là cái vấn đề quan trọng nhất, cho nên là chúng tôi cũng đã tổ chức phân luồng cho các lái xe chủ hàng.
Nếu như lái xe chủ hàng nào mà sang bên Trung Quốc quay về cũng phải bị cách ly.
Thì đây là một cái khó khăn rất lớn cho cái việc mà chúng ta phải có khu cách ly cho hàng nghìn cái số lượng lái xe và chủ hàng.
Chính vì vậy cho nên là chúng tôi cũng đã có cái sáng kiến báo cáo Bộ Y tế.
Là cho phép nói chung các lái xe chủ hàng được mặc cái bộ bảo hộ, khi quay trở về thì không phải bị cách ly nữa.
Thì cái sáng kiến này đã làm cho cái việc thông quan hàng hóa nhanh hơn.
Thuận lợi hơn và được các doanh nghiệp chủ hàng rất là đồng tình cao.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, tỉnh Lạng Sơn đã và đang tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Phấn đấu đạt được mục tiêu kép đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là vừa phòng chống tốt COVID-19, vừa bảo đảm hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.